Quảng trường Nguyễn Tất Thành. Thành kính ghi lưu bút tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân viết: 72 năm qua, kể từ ngày Đại hội Quốc dân Tân Trào do Bác lãnh đạo, Quốc hội Việt Nam tiếp nối truyền thống của các thế hệ đi trước, viết thêm những trang sử vàng cho dân tộc Việt Nam.
Chúng con nguyện sẽ học tập, làm theo lời Bác để xứng đáng là người đại biểu nhân dân.
Tiếp đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã tới thăm nơi ở, nơi làm việc, hầm an toàn của Chủ tịch Tôn Đức Thắng từ cuối năm 1952 đến tháng 7 năm 1954.
Tại đây, Chủ tịch Tôn Đức Thắng đã chủ trì hội nghị toàn quốc của Ủy ban Liên Việt, soạn thảo nội dung tài liệu, chủ trì kỳ họp lần thứ ba đại biểu Quốc hội khóa 1.
Chủ tịch Quốc hội cũng đã đến thăm nhà lưu niệm khu di tích Ban Thường trực Quốc hội tại xã Trung Yên, Sơn Dương.
Nhà lưu niệm khu di tích Ban Thường trực Quốc hội đã lưu giữ được rất nhiều tư liệu quý giá về Quốc hội nước ta, đặc biệt là trong giai đoạn Quốc dân Đại hội và cuộc tổng tuyển cử bầu ra Quốc hội đầu tiên cho đến các khóa Quốc hội sau này.
Ghi lưu niệm tại đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, khu di tích Ban Thường trực Quốc hội có ý nghĩa quan trọng, giáo dục truyền thống của Quốc hội Việt Nam trong sự nghiệp đấu tranh, bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Cũng tại huyện Sơn Dương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã tới thăm, tặng quà, vui Tết Trung thu với các cháu học sinh trường tiểu học Tôn Đức Thắng, trường trung học cơ sở Trung Yên, xã Trung Yên và trường tiểu học Tuân Lộ, trường trung học cơ sở Tuân Lộ, xã Tuân Lộ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng được về thăm và vui Tết Trung thu với các cháu học sinh, chúc mừng những kết quả học tập, rèn luyện mà các cháu đã đạt được trong năm học vừa qua.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao các cấp, ngành, tỉnh Tuyên Quang đã có nhiều hoạt động thiết thực chăm lo đời sống văn hóa, tinh thần cho nhân dân, đặc biệt là cho trẻ em, trong đó có đêm hội Thành Tuyên với các hoạt động vui Tết Trung thu độc đáo dành riêng cho thiếu nhi.
Thân mật trò chuyện với các cháu học sinh, Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, Đảng và Nhà nước ta luôn chăm lo, ưu tiên nguồn lực để thực hiện các chính sách dành cho trẻ em, những chủ nhân tương lai của đất nước.
Nhấn mạnh Tuyên Quang là mảnh đất lịch sử, giàu truyền thống cách mạng, là thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến.
Chủ tịch Quốc hội cũng nhắn nhủ với các cháu học sinh cần cố gắng chăm ngoan, học giỏi, đền đáp công ơn sinh thành, dưỡng dục của ông bà, cha mẹ, các thầy giáo, cô giáo, kế thừa xứng đáng truyền thống cách mạng tốt đẹp của các thế hệ đi trước.
Chủ tịch Quốc hội hy vọng trong tương lai sẽ có những học sinh trong số các cháu học sinh hôm nay sẽ trở thành đại biểu Quốc hội, tham gia vào cơ quan quyền lực nhà nước tối cao, đại diện cho ý chí, nguyện vọng của nhân dân.
Cũng tại tỉnh Tuyên Quang, hôm nay Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh đã tổ chức hội thảo Bảo tồn và phát huy di sản văn hóa dân tộc Dao trong bối cảnh hội nhập và phát triển đất nước.
Tham dự hội thảo có các nhà khoa học, nhà nghiên cứu và các nghệ nhân đồng bào dân tộc Giao.
Tại hội thảo, các đại biểu đã trao đổi một số vấn đề như liên quan đến việc nhận diện giá trị di sản văn hóa dân tộc Dao và công tác bảo tồn những giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc Dao trong bối cảnh đất nước hội nhập.
Việc nghiên cứu bảo tồn và phát huy các giá trị truyền thống tốt đẹp của dân tộc Dao đang đặt ra yêu cầu cấp bách về phương diện nghiên cứu lý luận và thực tiễn.
Qua hội thảo đã thu nhận được rất nhiều kết quả quan trọng đóng góp cho việc giữ gìn phát huy văn hóa dân tộc Dao. Ban tổ chức hội thảo cũng đã thống nhất đề xuất Chính phủ, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cho phép làm hồ sơ lễ hội Bàn Vương là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia, lễ cấp sắc của người Dao vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại của UNESCO, đồng thời kiến nghị Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ủy ban Nhân dân các tỉnh có chính sách cụ thể nhằm bảo tồn tiếng nói và chữ viết của người Dao, tổ chức điều tra sưu tầm.
Và phổ biến di sản văn hóa người Dao, phát huy vai trò của các nghệ nhân, người có uy tín, đặc biệt là các thầy cúng của cộng đồng người Dao.
Sáng nay, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội đã làm việc với Thường trực Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội trước kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội chủ trì buổi làm việc.
Theo báo cáo của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội, một trong những vấn đề nhiều cử tri Hà Nội bức xúc đó là tình trạng các trường, lớp có các khoản thu tự nguyện nhưng như bắt buộc đầu năm học mới.
Cử tri cho biết đóng góp tự nguyện thì ấm ức, không đóng lại sợ con mình bị trù ốm. Từ đó đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo quan tâm chỉ đạo sâu sát, quyết liệt để chấm dứt tình trạng này.
Một vấn đề khác được nhiều đại biểu Quốc hội và cử tri Hà Nội quan tâm, đó là những giải pháp của thành phố trong việc giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông.
Ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, đến thời điểm hiện nay, toàn thành phố còn 32 điểm đen có hiện tượng ùn ứ, nhưng việc ách tắc kéo dài quá 30 phút đã giảm hẳn.
Để khắc phục tình trạng này, Hà Nội cũng đang chuẩn bị toàn bộ các dự án để đầu tư giai đoạn năm 2000.
Trong 52 công trình trọng điểm, có 39 dự án giao thông đã được thực hiện khẩn trương.
Bên cạnh đó, Hội đồng Nhân dân thành phố đã thông qua đề án tăng cường quản lý phương tiện giao thông đường bộ nhằm giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường trên địa bàn thành phố Hà Nội giai đoạn năm 2017-2020, tầm nhìn năm 2030.
Thưa quý vị, trong những ngày cận kề Tết Trung Thu, nhiều hoạt động chào.
Mừng ngày Tết dành cho các cháu thiếu niên nhi đồng đang diễn ra sôi nổi trên khắp cả nước.
Ủy ban nhân dân huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em tỉnh Nghệ An tổ chức chương trình mang chủ đề Vui Trung thu với trẻ em Đan Lai.
Trẻ em tộc người Đan Lai và 400 thiếu niên nhi đồng trên địa bàn huyện Con Cuông đã được vui đêm hội trăng rằm đầy ý nghĩa.
Tại đây, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam đã trao tặng Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Nghệ An và huyện Con Cuông.
Tiền 513 triệu đồng nhân dịp Tết Trung thu 2017, trao tặng 50 chiếc xe đạp và 150 suất học bổng cùng 600 phần quà, bánh trung thu do các nhà hảo tâm tài trợ cho 600 em nhỏ đến tham dự chương trình.
Đây là những phần thưởng lớn cả về tinh thần và vật chất, giúp các em tự tin hơn, vượt qua mọi trở ngại, hòa nhập với cộng đồng, phấn đấu vươn lên trong học tập và cuộc sống.
Hôm nay, Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam đã tổ chức chương trình Trung thu.
Sắc màu văn hóa Đồng Tháp với chủ đề Trải nghiệm làm đồ chơi trung thu.
Chương trình là sự phối hợp giữa Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Đồng Tháp với mong muốn mang đến cho các em cơ hội để tìm hiểu nhiều trò chơi và đồ chơi dân gian mang ý nghĩa giáo dục cao.
Với chủ đề Sắc màu văn hóa Đồng Tháp, khách tham quan được khám phá những nét văn hóa của cư dân vùng sông nước Đồng Tháp.
Qua các hoạt động trình diễn, trình diễn hò Đồng Tháp, hướng dẫn làm đèn trung thu từ.
Con bò sữa, Tết lá dừa.
Cùng với đó, nghệ nhân Hồng Ngự trình diễn dệt choàng, khăn rằn và hướng dẫn du khách trải nghiệm sử dụng khăn rằn trong đời sống.
Bản thân rất là tự hào và đem cái điệu hò Đồng Tháp của mình đến với thủ đô để nhằm mục đích là giới thiệu, quảng bá và bảo tồn và phát huy cái điệu hò Đồng Tháp này.
Một số người khi mà hò xong xuống thì người ta hỏi là còn trình diễn nữa hay không.
Bao nhiêu đó thôi là cảm giác mình nó đã làm sao đó, nó vừa vui mà thấy mọi người đón nhận một cách trân trọng vậy, bản thân rất là tự hào.
Ngoài ra còn có hoạt động trò chuyện và giao lưu với người dân Đồng Tháp để tìm hiểu, khám phá về đời sống của người dân nơi đây.
Đặc biệt, du khách có cơ hội thưởng thức hương vị ẩm thực cùng các sản vật của địa phương như gỏi ngó sen, chả giò sen, cơm trộn sen, cơm vắt huyết rồng, cá lóc nướng cuốn lá sen non.

Trong đó các ngày thứ sáu và thứ bảy từ 18 h đến 2 h sáng hôm sau, riêng ngày chủ nhật từ 18 h đến 23 h.
Phố đi bộ với tổng chiều dài hơn 1 km, trong đó tuyến đường Phạm Ngũ Lão dài 215 m, tuyến đường Chu Văn An dài 350 m và tuyến đường Võ Thị Sáu dài 480 m.
Trong thời gian phố đi bộ diễn ra, nghiêm cấm việc đậu đỗ xe trên toàn tuyến, khu vực vỉa hè sẽ cho phép các hộ dân sử dụng để kinh doanh.
Lòng đường được sử dụng để dành cho khách đi bộ kết hợp với việc tổ chức nghệ thuật đường phố.
Các hoạt động biểu diễn văn hóa văn nghệ. Các đường dẫn vào khu phố đi bộ được lắp bảng chỉ dẫn, trang trí bồn hoa khá ấn tượng.
Một số khu vỉa hè dành riêng để phục vụ các món ẩm thực đường phố đặc trưng của Huế.
Đây là sự bổ sung sản phẩm du lịch về đêm trên địa bàn, tạo điểm nhấn du lịch cho khu vực trung tâm thành phố.
Sáng nay, lễ hội Văn hóa Thái Lan 2017 do Đại sứ quán Thái Lan tổ chức đã được khai mạc tại Hà Nội.
Nhằm giới thiệu đến công chúng những nét văn hóa độc đáo của đất nước Thái Lan.
Lễ hội được tổ chức với mong muốn thắt chặt mối quan hệ hữu nghị song phương giữa Việt Nam và Thái Lan.
Tạo cơ hội giao lưu văn hóa, đồng thời củng cố mối quan hệ của người dân hai nước.
Thái Festival 2017 có sự tham gia của hơn 70 nghệ sĩ và nghệ nhân đến từ Thái Lan.
Mang đến các tiết mục phong phú, có thể kể đến như màn biểu diễn sống động trên sân khấu của các nghệ sĩ đến từ tỉnh Sakon Nakhon.
Nhóm nhảy.
Nga đến từ Chiang Mai với màn biểu diễn mang đậm nét truyền thống pha lẫn hiện đại.
Trình diễn hòa nhạc mini của những ca sĩ nổi tiếng Thái Lan, trình diễn đấm bốc Muay Thái.
Không dừng lại ở đó, chương trình lễ hội còn giới thiệu nền ẩm thực phong phú của Thái qua tay nghề điêu luyện của các đầu bếp Thái.
Đây cũng là lần đầu tiên mà em được tham gia một cái sự kiện quốc tế mà có cái sự giao lưu văn hóa.
Đặc biệt là với nước bạn Thái Lan rất gần Việt Nam thì em thấy là không khí ở đây khá là náo nhiệt.
Và cái văn hóa của người Thái ạ.
Nó rất là đa dạng và nó rất là thú vị.
Qua cái sự kiện này thì những người đến tham dự, đặc biệt là người Việt Nam thì có thể hiểu hơn về đất nước Thái Lan.
Người Việt Nam chúng ta thì có thể là sẽ nhờ đó mà cái sự quan hệ giữa hai nước.
Đặc biệt là quan hệ giữa hai nước và có thể được thúc đẩy lên ở các mặt như là giáo dục hoặc là du lịch.
Chương trình này khiến tôi rất hạnh phúc, nó khiến tôi có cảm giác nhớ nhà.
Đây là một sự kiện ý nghĩa bổ ích đối với cả người dân Việt Nam.
Và Thái Lan như chúng tôi.
Lễ hội Văn hóa Thái Lan 2017 diễn ra trong 2 ngày, 30 tháng 9 đến mùng 1 tháng 10 tại công viên Thống nhất, Hà Nội.
Tiếp nối chương trình, đẩy mạnh các mô hình phát triển kinh tế trong lòng hồ Bản Trang.
Để phát triển mô hình nuôi cá lồng bè, trong đó chủ yếu là cá riêu hồng, cá chày và cá võng.
Sau hơn một năm nuôi trồng, đến nay vụ cá đầu tiên đang trong quá trình xuất bán.
Bước đầu mang lại thu nhập cao cho gia đình.
Cá của tôi là sau khi tôi nuôi là cũng cảm thấy là cũng có lợi nhuận về phát triển kinh tế.
Với cả khí hậu, thời tiết, thổ nhưỡng ở trên này là thế nó phát triển mạnh mẽ, cũng gọi là có lợi nhuận về kinh tế.
Với diện tích hơn 150 hectare mặt nước, hồ Bản Trang không chỉ thuận lợi cho các mô hình nuôi trồng thủy sản.
Mà trong đó còn tiềm năng trong phát triển du lịch, đặc biệt là du lịch nghỉ dưỡng.
Tuy nhiên hiện nay việc khai thác nuôi trồng mở rộng các mô hình kinh tế trong hồ vẫn còn nhỏ lẻ, hạn chế.
Đòi hỏi địa phương cần quy hoạch sản xuất hợp lý gắn với các chính sách hỗ trợ phù hợp.
Cũng mong muốn là tới này các thứ là có những cái nguồn mà của nông thôn mới này.
Các thứ này xã sẽ.
Có cái hướng dẫn của tỉnh thì xã sẽ có đầu tư vào cho hỗ trợ cho hợp tác xã.
Cái thứ hai nữa là bà con xung quanh trong cái thành viên của hợp tác xã.
Mong muốn là tới này là định hướng cho bà con là để nhân rộng ra những cái mô hình nuôi lồng cá này.
Cá lồng này.
Cái thứ hai nữa là nuôi vịt, nuôi gà để phục vụ cho khách.
Để cái du lịch mà cái hồ Bản Chát.
Mô hình nuôi cá lồng.
Trong hồ Bản Trang chỉ là một trong số những mô hình đem lại nhiều giá trị kinh tế cho người dân.
Việc tận dụng tốt những điều kiện về tự nhiên cùng với khát vọng làm giàu.
Sẽ là cơ hội cho người dân vươn lên thoát nghèo.
Tuy nhiên, để phát huy có hiệu quả và phát triển các mô hình làm ăn kinh tế một cách bài bản.
Thì rất cần những cơ chế hỗ trợ của các cấp chính quyền.
Để những mô hình trên thực sự là điểm sáng trong phát triển kinh tế nông thôn.
Nhằm phục hồi các loài cá bản địa và phát triển các loài cá kinh tế.
Tạo nguồn lợi thủy sản bền vững.
Sáng nay tại hồ thủy điện Cốc Ly, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Tổng cục Thủy sản đã phối hợp với Trung ương Hội Phật giáo.
Và Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Lào Cai tổ chức thả hơn 35.000 con cá giống.
Số cá được thả chủ yếu bao gồm loài cá bản địa có giá trị cao.
Như cá chiên, cá nheo, cá bỗng và các loài cá kinh tế như cá chấm và cá chép.
Đây là các loại cá có tính thích nghi cao và phát triển tốt trong môi trường tự nhiên.
Hoạt động này, Tổng cục Thủy sản cũng mong muốn rằng là chúng ta có thể huy động được.
Cái nguồn vốn xã hội hóa từ các cái tổ chức cá nhân đóng góp để chúng ta có thể chung tay.
Bảo vệ và phát triển cái nguồn lợi thủy sản.
Chúng tôi cũng nhận thấy rằng là các cái hoạt động này nó rất là có ý nghĩa.
Nâng cao cái nhận thức của các tăng ni Phật tử và các cộng đồng dân cư.
Về ý thức pháp luật, thực hiện ý thức pháp luật cũng như là.

Về bảo vệ nguồn lợi thủy sản cho các thế hệ con em của chúng ta sau này.
Cũng tại lễ thả cá, ban tổ chức đã tuyên truyền giới thiệu cho người dân.
Các mô hình phát triển thủy sản bền vững, bảo đảm yêu cầu.
Và nâng cao nhận thức của người dân trong việc khai thác các nguồn lợi thủy sản.
Tránh tận diệt gây tuyệt chủng các loài, đồng thời cũng kêu gọi mọi người.
Chung tay phục hồi, tái tạo các giống loài thủy sản.
Đặc biệt là các loại cá bản địa có nguy cơ tuyệt chủng cao.
Thực hiện công tác dân vận của chính quyền.
Thời gian qua, các cấp chính quyền tỉnh Hà Nam đã tập trung chỉ đạo, vận động nhân dân.
Phát triển và chuyển đổi cơ cấu kinh tế, triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết của tỉnh ủy.
Nhờ vậy, diện mạo nông thôn đã có nhiều khởi sắc, đời sống của nhân dân được cải thiện.
Nhờ đưa cơ giới hóa trong sản xuất nông nghiệp, tăng sản lượng và giá trị.
Trên mỗi đơn vị diện tích canh tác, lĩnh vực trồng trọt đạt khoảng trên 100 triệu đồng.
tỉnh hà nam đã tập trung chỉ đổi cơ cấu kinh tế triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết của tỉnh ủy
Tỉnh Hà Nam đã ban hành và thực hiện có hiệu quả các cơ chế.
Chính sách hỗ trợ sản xuất nông nghiệp.
Đến nay, các địa phương trong tỉnh đã xây dựng.
Triển khai thực hiện có hiệu quả được hàng chục nghìn mô hình các loại.
Kết quả đạt được, Hội Nông dân huyện Nam Sách đã thực sự trở thành nòng cốt, là chỗ dựa tin cậy cho hội viên, góp phần làm tốt công tác xóa đói giảm nghèo, nâng cao chất lượng cuộc sống cho hội viên nông dân.
Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố biện pháp mạnh đối với chính quyền người Quốc tại Iraq.
Ngoại trưởng Mỹ thăm Trung Quốc thảo luận nhiều vấn đề quan trọng.
Thưa quý vị, Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim vừa cho biết, những biện pháp cứng rắn nhằm đáp trả cuộc trưng cầu ý dân của người quốc tại Iraq sẽ chỉ nhằm vào giới chức địa phương tại đây, những người đã kích động và tổ chức cuộc trưng cầu này.
Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Yildirim khẳng định mọi biện pháp đáp trả cuộc trưng cầu ý dân của người quốc chỉ nhằm vào những người tổ chức sự kiện này và người dân không phải chịu trách nhiệm.
Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã tuyên bố ngừng mọi giao dịch về dầu mỏ.
Với chính quyền tự trị người Kurd và chỉ phối hợp với chính phủ Iraq trong hoạt động xuất khẩu dầu mỏ của nước này.
Quyết định này được cho là sẽ tác động không nhỏ tới chính quyền tự trị người Kurd tại Iraq, vốn hoạt động chủ yếu dựa vào thu nhập từ dầu thô.
Sau cuộc trưng cầu ý dân, Iraq, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ đã yêu cầu chính quyền tự trị người Kurd từ bỏ quyền kiểm soát đối với các cửa khẩu biên giới giáp Thổ Nhĩ Kỳ, Iran và Syria.
Chính phủ Iraq tuyên bố lãnh đạo cộng đồng người Quốc cần hủy kết quả trưng cầu ý dân nếu không muốn hứng chịu các biện pháp trừng phạt.
Trong khi đó, Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi vừa chấp nhận lời mời của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đến Paris vào ngày 5 tháng 10 tới để thảo luận về cuộc trưng cầu ý dân của người quốc.
Việc chấp nhận vai trò hòa giải của Pháp là một dấu hiệu tích cực trong bối cảnh căng thẳng gia tăng sau cuộc trưng cầu ý dân về độc lập của người Kurd tại Iraq.
Tổng thống Pháp trước đó đã đưa ra đề xuất làm giảm căng thẳng giữa chính quyền Baghdad và khu vực người quốc tại phía bắc Iraq.
Tuyên bố sau cuộc điện đàm giữa hai nhà lãnh đạo, Văn phòng Tổng thống Pháp nhấn mạnh tầm quan trọng của việc bảo đảm đoàn kết và toàn vẹn lãnh thổ của Iraq, trong khi vẫn công nhận quyền của người Kurd.
Pháp cũng kêu gọi chính quyền Baghdad và khu vực người quốc tránh gia tăng căng thẳng, ưu tiên cuộc chiến chống nhóm nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Trước đó, Liên Hợp Quốc cũng đề nghị đứng ra giúp giải quyết vấn đề giữa chính phủ trung ương và chính quyền khu tự trị người Quốc.
Tuy nhiên, đề xuất hòa giải của Pháp lần này được đánh giá cao hơn khi trước thềm cuộc trưng cầu ý dân, Pháp đã có những tuyên bố khá trung lập.
Trong khi nhiều nước lên tiếng phản đối mạnh mẽ cuộc trưng cầu ý dân của người Kurd tại Iraq, Tổng thống Pháp Macron tuyên bố ủng hộ sự thống nhất của Iraq nhưng cũng ủng hộ quyền của người Kurd trong khuôn khổ hiến pháp Iraq.
Hôm nay, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đã bắt đầu chuyến thăm Trung Quốc để thảo luận một số nội dung quan trọng như vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên, quan hệ thương mại giữa hai nước và chuẩn bị cho chuyến thăm Trung Quốc của Tổng thống Mỹ Donald Trump vào đầu tháng 11 tới.
Chuyến thăm lần này của ông Tillerson diễn ra trong bối cảnh quan hệ Mỹ Triều Tiên đang căng thẳng hơn bao giờ hết, khi hai bên liên tục có nhiều phát biểu răn đe sử dụng vũ lực.
Do đó, một trong những mục đích quan trọng được kỳ vọng trong chuyến thăm lần này của ông Tillerson là cùng Trung Quốc tìm kiếm giải pháp cho vấn đề căng thẳng hiện nay giữa Mỹ và Triều Tiên.
Theo Bộ Ngoại giao Mỹ, trong chuyến thăm lần này, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson sẽ có cuộc hội đàm với Ủy viên Quốc vụ Dương Khiết Trì, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị và hội kiến Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Hai bên dự kiến sẽ tiến hành trao đổi về các nội dung quan trọng như vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên, quan hệ thương mại Trung Mỹ cũng như việc chuẩn bị cho chuyến thăm Trung Quốc của Tổng thống Mỹ Donald Trump vào đầu tháng 11 tới.
Tại cuộc họp báo sau hội nghị thượng đỉnh kỹ thuật số EU diễn ra tại Estonia, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk tuyên bố châu Âu cần tận dụng các cơ hội của tiến bộ công nghệ kỹ thuật số.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung với Thủ tướng Estonia Juri Ratas và Chủ tịch Ủy ban.
Châu Âu EC Jean-Claude Juncker sau hội nghị thượng đỉnh kỹ thuật số Tallinn.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk khẳng định các nước cần tích cực định hình tương lai của chính mình và xử lý, đối phó với các nguy cơ nảy sinh từ cuộc cách mạng kỹ thuật số, đe dọa các xã hội và các nền dân chủ.
Về phần mình, Thủ tướng nước chủ nhà Estonia Ratas cho biết hội nghị đã nhất trí rằng cuộc cách mạng số đang diễn ra và sự phát triển của kỹ thuật số đang làm thay đổi mọi mặt của đời sống và xã hội loài người với tốc độ chóng mặt.
Theo Chủ tịch Hội đồng châu Âu, một cơ quan an ninh mạng châu Âu sẽ được thành lập vào tháng 10 tới.
EU cũng sẽ đề xuất áp khoản thuế mới đối với các gã khổng lồ công nghệ như Google và Facebook vào năm 2018, bất chấp sự phản đối của một số quốc gia do lo ngại loại thuế này có thể ảnh hưởng tới nền kinh tế nước nhà.
Giới chức Anh mới đây cho biết việc trùng tu tháp đồng hồ Big Ben là rất phức tạp và chi phí có thể lên tới 61 triệu bảng Anh, tức là khoảng 82 triệu đô la Mỹ.
Cao hơn rất nhiều so với dự toán ban đầu là 29 triệu bảng.
Công tác trùng tu và tôn tạo tổng thể tháp đồng hồ Big Ben đã bắt đầu được tiến hành từ tháng 8 vừa qua.
Theo đơn vị thực hiện công tác trùng tu, việc đội kinh phí là do tình trạng thực tế của tòa tháp.
Cụ thể, mái có nhiều lỗ thủng, các đường điện và hệ thống sưởi ấm đã quá cũ, có nhiều nguy cơ gây ra hỏa hoạn.
Hiện tại, công tác tu bổ đã được thực hiện với ngọn đèn Iton ở trên đỉnh ngọn tháp, vốn được thắp sáng mỗi khi Quốc hội tiến hành các cuộc họp.
Và việc tân trang màu sắc và bố cục của mái sắt.
Ngoài ra, các phần kiến trúc còn lại của lâu đài Westminster, tòa nhà Quốc hội Anh, nơi đặt tháp Big Ben cũng cần được tu bổ.
Dự kiến việc trùng tu sẽ kéo dài trong 4 năm và tiếng chuông Big Ben sẽ vẫn cất lên trong những dịp đặc biệt như lễ đón giao thừa.